Việt Nam là một trong số ít quốc gia đạt tốc độ tăng trưởng 2,6% trong bối cảnh khó khăn chung của nền kinh tế.
Để đạt được những kết quả đó, Đảng, Nhà nước đánh giá rất cao sự đồng hành, tham gia của gần 1 triệu tín đồ Hội Thánh Tin Lành.
Đặc biệt là các hoạt động chung sức, góp phần khắc phục hậu quả cùng nhân dân miền Trung trong đợt thiên tai, bão lũ vừa qua.
Đồng thời, mong muốn tiếp tục nhận được sự đóng góp của hội vào các phong trào thi đua nhằm xây dựng quê hương, đất nước ngày càng phát triển.
Hôm nay, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Nội vụ thành phố tổ chức vòng chung kết hội thi.
Tìm hiểu, tuyên truyền và hiến kế cải cách hành chính lần thứ hai năm hai nghìn hai mươi.
Hội thi năm nay thu hút 50 đội thi đến từ các cơ quan chính quyền, đảng, đoàn thể trên địa bàn thành phố.
Các đội thi tập trung tìm hiểu nội dung về luật lao động, luật cán bộ, công chức, viên chức.
chương trình cải cách hành chính của thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bốn chương trình phát triển thành phố được thông qua tại Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Hội thi nhằm giới thiệu hình ảnh người cán bộ, công chức, viên chức trẻ.
Giỏi, thân thiện, có đủ phẩm chất, năng lực, đóng góp nhiều mô hình, giải pháp và ý tưởng sáng tạo.
Trong công tác chuyên môn, đáp ứng yêu cầu phục vụ người dân, hướng đến xây dựng thành phố.
Trở thành đô thị thông minh, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Từ nay đến trước Tết Nguyên đán năm 2021.
Đồng bằng sông Cửu Long sẽ thu hoạch 200.000 hecta lúa đông xuân.
Sớm phục vụ xuất khẩu với tín hiệu lạc quan trúng mùa được giá.
Có được vụ đông xuân thắng lợi này là nhờ ngành nông nghiệp và bà con nông dân.
Đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp sản xuất ứng phó với hạn hán và xâm nhập mặn.
triển khai sớm ngay từ đầu mùa khô hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thời điểm này năm ngoái, nông dân ở huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đã phải cật lực chống mặn bùa vây toàn vùng.
Thế nhưng năm nay.
Nhiều diện tích lúa của huyện ven biển này đã chuẩn bị cho thu hoạch.
Sản lượng vụ đông xuân dự kiến đạt 7 tấn một hectare.
Cao hơn từ nửa tấn đến 1 tấn so với cùng kỳ.
Với giá bán lúa tại ruộng từ 6.800 đồng đến 7.000 đồng một kg.
Cao hơn 700 đồng một kg, mỗi hectare có thể lời 7 triệu đồng.
Thì nông dân vừa trúng mùa vừa được giá.

Trước dự báo mùa khô năm 2020 2021, mặn xâm nhập sớm.
và yêu cầu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ động xuống giống sớm để né hạn mặn.
Tỉnh Sóc Trăng đã tập trung xuống giống từ cuối tháng 10.
Riêng các vùng ven biển, công tác xuống giống còn sớm hơn, từ ngày mười tháng 10.
Đồng thời đẩy mạnh khâu vệ sinh đồng ruộng, tiêu diệt mầm bệnh ngay sau khi thu hoạch.
Đẩy sớm thời vụ kết hợp với công tác nạo vét kênh mương.
Trữ nước ngọt giúp người trồng lúa đồng bằng sông Cửu Long đến nay đã hạn chế được tác động của hạn mặn.
Nhiều vùng sản xuất nguy cơ cao, nhất là các địa phương ven biển.
Từng bị ảnh hưởng nặng nề trong năm 2019 và nhiều mùa hạn mặn trước.
Như Bến Tre, Tiền Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu và Kiên Giang cũng đang trong sản xuất thuận lợi.
Tuy nhiên, mùa hạn mặn 2020 2021 còn rất khó lường.
Từ tháng 1, xâm nhập mặn sẽ ảnh hưởng đến khả năng lấy nước của các công trình thủy lợi.
và lên đỉnh điểm từ tháng 2, buộc các địa phương và bà con nông dân không thể chủ quan.
trong việc trữ nước và các biện pháp hạn chế tác động của xâm nhập mặn. Các địa phương bà con là không được chủ quan, chúng ta vẫn tập trung là trữ nước, tích nước, sử dụng nước tiết kiệm và hợp lý nhất. Đồng thời chúng
Sự chuẩn bị sớm của các địa phương và ngành nông nghiệp về thời vụ.
về cơ cấu giống lúa cho từng tiểu vùng sinh thái dựa trên những nguy cơ.
Có thể xảy ra, cùng sự chấp hành tốt của bà con nông dân giúp vụ đông xuân này đạt kết quả cao.
Quan trọng hơn, đây sẽ là bài học kinh nghiệm để nghề trồng lúa ở đồng bằng sông Cửu Long.
ứng phó hiệu quả với hạn mặn về lâu dài.
Thưa quý vị và các bạn, quản lý phát triển xã hội bền vững, bảo đảm tiến bộ, công bằng xã hội.
Là một chủ trương xuyên suốt từ nhiều năm nay và tiếp tục được đưa vào trong dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng, coi đây là yếu tố cơ bản để bảo đảm phát triển bền vững.
Và để thực hiện được chủ trương này thì việc trước hết là phải nâng cao nhận thức về hỗ trợ người yếu thế.
Và việc thực hiện các chương trình, chính sách trợ giúp cho các nhóm đối tượng yếu thế để thực hiện cho hiệu quả.
Hàng nghìn người được nâng cao năng lực, nâng cao nhận thức. Ra đời nhiều mô hình phát triển bền vững.
Cho các hội nhóm người khuyết tật. Tất cả điều trên cho thấy việc tạo dựng môi trường sống tốt hơn.
Cho người khuyết tật và nhóm đối tượng yếu thế tại Việt Nam đang ngày càng được nâng cao và hoàn thiện.
Tất cả các cái chính sách hiện nay mà đưa ra thì luôn luôn là có nhắc cái nhóm người yếu thế.
Trong đó có nhóm người khuyết tật, là đấy là một cái đảm bảo đầu tiên.
Cái thứ hai là các cái chương trình.
Dự án triển khai ở Việt Nam thì cũng đều có nhắc đến cái nhóm yếu thế, nhóm cộng đồng.
Thông qua những cái đó thì chúng tôi thấy rằng cái công tác trợ giúp cho người khuyết tật của chính phủ Việt Nam.
Cũng đã có sự thay đổi đi về chiều sâu hơn và thực tế hơn.
Đảm bảo trợ giúp cho đối tượng yếu thế luôn là một trong những ưu tiên trong chính sách của Đảng và Chính phủ.
Nhằm thực hiện tốt phúc lợi xã hội, an sinh xã hội, không ngừng cải thiện toàn diện đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Văn kiện Trung ương 13 lần này.
Chúng ta tiếp tục định hướng phát triển của Đảng và chúng ta làm thay đổi cái nhận thức và cái tính chất.
Cũng như là mức độ của an sinh xã hội.
Trên tinh thần là phát triển kinh tế phải gắn liền với tiến bộ và công bằng xã hội.
Phải đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Và mục tiêu của chúng ta là không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đây là một nội dung mà vô cùng ý nghĩa, đặc biệt là cho những nhóm.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Do vậy, ngoài các chương trình hỗ trợ theo các chủ trương, chính sách, đề án lớn của Trung ương.
Thì các địa phương cần chú trọng khuyến khích, tạo điều kiện thuận lợi.
Và trao nguồn sinh kế để người yếu thế vươn lên trong cuộc sống.
Hộ thiếu vốn phát triển sản xuất, kinh doanh được vay vốn ưu đãi.
Hộ thiếu sinh kế thì được hỗ trợ dạy nghề, giới thiệu việc làm, phương tiện sản xuất.
Để những người yếu thế có thể tự mình vươn lên bình đẳng với các giai tầng khác trong xã hội.
Thưa quý vị, những năm qua, chương trình Nhà Đại đoàn kết luôn được các cấp ngành.
Tại thành phố Đà Nẵng chú trọng triển khai.
An cư mới lạc nghiệp, từ chương trình nhà đại đoàn kết mà nhiều gia đình đã yên tâm.
Khi có những mái ấm tình thương che chở.
Hàng nghìn hộ nghèo được sửa chữa nhà, được xây dựng mới trong 5 năm qua.
Đã có cuộc sống ổn định, kinh tế hộ gia đình ngày càng được cải thiện.
Trước đây, gia đình bà Đào Thị Cúc luôn phải chịu cảnh lo âu.
Mùa mưa bão đến, con nhỏ chồng đau ốm triền miên.
Nên việc sửa sang nhà cửa cũng đành tạm gác lại.
Đầu năm 2020, từ số tiền 60 triệu đồng của cán bộ ngành điện lực Đà Nẵng.
Bà đã mạnh dạn vay thêm tiền để có kinh phí xây mới lại ngôi nhà.
Mùa mưa bão vừa qua, gia đình bà đã yên tâm hơn trong căn nhà kiên cố. Từ hồi mà có cái nhà mới giờ là bỡ no đi, kiểu là mưa gió là sợ sụp nhà lắm, bữa nay không sợ nữa, là mừng lắm, yên tâm rồi. Với chung bây giờ là chị đi tần tảo đi kiếm.
Tại Đà Nẵng, gần 2.700 gia đình được chương trình Nhà đại đoàn kết hỗ trợ trong 5 năm qua.
Từ cấp cơ sở, kế hoạch khảo sát nhu cầu của từng hộ gia đình được tiến hành kỹ lưỡng.
Qua quá trình vận động nguồn vốn, các hộ gia đình sẽ được tư vấn cách để sử dụng nguồn tài chính hợp pháp nhất.
Phương châm là làm từ dễ đến khó.
Về phương châm.

Khó làm sâu.
Và đồng thời là huy động các nguồn lực nhiều cấp, nhiều kênh và hỗ trợ nhiều lần.
Để tập trung các công trình, các việc hỗ trợ có tính trọng tâm trọng điểm, tránh dàn trải và hỗ trợ một cách có hiệu quả.
Trong cái đặc điểm cái tình hình mà mưa lũ thường xuyên ở miền Trung.
Thì việc có một ngôi nhà kiên cố để đồng bào nghèo an cư.
Rồi yên tâm sản xuất làm ăn phải nói một điều rất là quan trọng.
Và cái việc mà xây dựng nhà đại đoàn kết cho đồng bào nghèo phải nói là một cái chính sách rất là nhân văn cao cả.
Và rất là thiết thực để có một nơi đi về vững chắc cho bà con làm ăn và thoát nghèo bền vững.
Trước những khó khăn trong cuộc sống thường nhật.
Người nghèo cần sự góp sức về cả mặt vật chất lẫn tinh thần.
Sự quan tâm chia sẻ tình cảm của các mạnh thường quân, nhà tài trợ.
Cũng chính là nguồn động viên an ủi, tiếp thêm động lực để họ sớm vượt qua nghịch cảnh.
Thưa quý vị, trưa nay, tàu CSB 6007, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã cập cảng trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 tại thành phố Vũng Tàu.
Và bàn giao các thuyền viên của tàu Sinh Hong quốc tịch Panama cho các cơ quan chức năng.
Ngày 17 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được yêu cầu cứu hộ từ đại lý tàu biển Golden Sea là đại diện chủ tàu cho biết.
Tàu Sin Hong, quốc tịch Panama, có 15 thuyền viên, gồm 11 thuyền viên Trung Quốc và 4 thuyền viên.
Việt Nam, chở 7.800 tấn đất sét, hành trình từ Malaysia đi Đài Loan thì gặp sự cố. Tàu chuyển.
Hướng vào đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận để khắc phục. Nhưng do sóng to gió lớn khiến tàu bị nghiêng.
và có nguy cơ bị chìm nên thuyền trưởng thông báo rời bỏ tàu. Đại lý tàu biển Golden Sea đề nghị.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam hỗ trợ cứu nạn khẩn cấp. Tình hình thời tiết.
Tại khu vực tàu bị nạn có gió đông bắc cấp 7, cấp 8, sóng cao từ 4 đến 5 mét. Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh.
Sát biển 3 và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận đã điều động các tàu cứu nạn 09 và.
Cảnh sát biển 6007 đang neo đậu tại đảo Phú Quý đến hiện trường tìm kiếm cứu nạn. Sau nhiều nỗ lực.
Tìm kiếm. Đến sáng ngày 18 tháng 12, lực lượng cứu hộ đã vớt được 13 thuyền viên của tàu bị nạn.
Trong đó, 11 thuyền viên còn sống được đưa lên tàu cảnh sát biển 6007 để chăm sóc y tế.
Thi thể của hai thuyền viên được đưa lên tàu SR 413 để bảo quản.
Sau một cái thời gian dài cứu được các cái thuyền viên thì 11 thuyền viên có cái dấu hiệu mệt mỏi và khủng hoảng.
Hai cái xác được bảo quản trên tàu SA 413 có dấu hiệu phân hủy trong một không gian chật hẹp.
Các lực lượng cũng đã đề nghị trung tâm 3 là cho tàu rời.
Hành trình về cảng trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Để bàn giao các nạn nhân đưa lên bờ để thực hiện chăm sóc y tế và bảo quản theo quy định.
Hiện nay hai thuyền viên trên cái tàu Chi Hong vẫn đang còn mất tích.
Cái công việc tiếp theo là Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 phối hợp chặt chẽ với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn 3.
Để tiếp tục khắc phục khó khăn trong cái điều kiện thời tiết là hết sức là phức tạp, để tiếp tục tìm kiếm cứu nạn hai thuyền viên mất tích với tinh thần là quyết tâm cao nhất để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ là cứu nạn người trên biển.
Trong quá trình triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn, tiếp nhận, bàn giao, vận chuyển.
Chăm sóc y tế, bảo quản thi thể. Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Khu vực 3 đã phối hợp với Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thực hiện nghiêm các biện.
Pháp phòng chống COVID-19. Trạm y tế cũ đang xuống cấp nghiêm trọng, còn trạm y tế mới được đầu tư xây.
Dựng hơn 3 tỷ đồng đã hoàn thành nhưng lại chưa thể đi vào hoạt động. Đây là thực trạng đang diễn.
Ra tại trạm y tế thị trấn Đoan Hùng, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ. Vậy đâu là nguyên nhân của
Thực trạng này, sau đây là tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân. Năm 2017, thị trấn Đoan.
Hùng được ngành y tế đầu tư xây dựng mới trạm y tế này. Đến năm 2018, trạm y tế đã xây dựng xong.
Tuy nhiên đến nay, sau 3 năm trạm y tế vẫn chưa thể đi vào hoạt động, nguyên nhân là do trạm y tế.
Vẫn chưa có đường vào, lối vào trạm là vị trí đang có tranh chấp với một hộ dân nên chưa giải phóng được mặt bằng. Con đường vào của cái mảnh đất này nó vẫn đang có sự tranh chấp. Thế thì bây giờ thì do đã giao cho bên phía chính quyền, cho tòa án. Ở đây bây giờ trên cơ sở vẫn đang chờ quyết định của tòa án để xem là giải quyết cái đất này ra sao và nó mà càng nhanh chóng.
Được thì càng tốt, chứ nếu không để mà lâu quá thì cái công trình đấy các anh nhìn toàn bộ hệ thống công trình cỏ nó đã mọc lên rất cao rồi, mà hai nữa cái.
Trong lúc chờ các cơ quan chức năng giải quyết tranh chấp, cán bộ y tế thị trấn Đoan Hùng phải làm việc.
Tại trạm y tế cũ đang xuống cấp nghiêm trọng. Trạm y tế cũ của chúng tôi hiện tại bây giờ rất xuống cấp mà chúng tôi vẫn đang phải sử dụng.
Không đảm bảo cho an toàn, mái thì dột nát, các thứ không đảm bảo cho công tác thăm khám, điều trị bệnh nhân.
Nếu trời nắng thì chúng tôi vẫn khắc phục được, nhưng trời mưa thì rất khó khăn. Chúng tôi là rất mong là.
Các cơ quan chức năng sớm tạo điều kiện cho chúng tôi chuyển về vị trí trạm y tế mới để đảm bảo cho.
Công tác khám chữa bệnh phục vụ cho bà con nhân dân.
Một số các cái vướng mắc thì chúng tôi cũng đã đang được sự chỉ đạo quyết liệt của huyện ủy.
Ủy ban dân huyện là chúng tôi phải phối hợp với các cái cơ quan chức năng của huyện để rà soát lại tất cả.
Các cái hồ sơ giấy tờ để giải quyết một cách hợp lý và đúng quy định của pháp luật, đảm bảo cái.
Công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân và đưa vào sử dụng cái tài sản mà nhà nước đầu tư.
Trạm y tế thị trấn Đoan Hùng được đầu tư với nguồn đầu tư là hơn 3 tỷ đồng, đủ tiêu chuẩn đạt.
Chuẩn quốc gia. Tuy nhiên, sau 3 năm xây dựng xong nhưng vẫn chưa được đưa vào sử dụng đã gây lãng phí.
Nguồn lực đầu tư của nhà nước. Thực trạng này cần sớm được tháo gỡ để trạm y tế được đưa vào sử dụng.
Phục vụ công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 23 bị can trong vụ án.
Công ty cổ phần địa ốc Alibaba lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ thủ đoạn lừa đảo của Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba, gọi tắt là công ty Alibaba.
Luyện cùng đồng phạm sử dụng nhiều phương thức để lừa đảo người dân.
Tiền thu được thì nộp về công ty Alibaba để Luyện quản lý sử dụng.
Để thu hút khách hàng, Luyện hứa hẹn mua lại đất đã bán với giá cao hơn 30% sau 12 tháng.
Hoặc 38% sau 15 tháng, hoặc thuê lại với giá bằng 2% một tháng kể từ ngày ký hợp đồng.
Và khách hàng đã thanh toán 95% giá trị.
Cơ quan điều tra xác định Nguyễn Thái Luyện là chủ mưu vụ án.
Là người thành lập và điều hành phương thức lừa đảo theo năm bước trên.
Luyện tổ chức lập ra công ty Alibaba và 22 pháp nhân khác, vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật.
Tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận tự phân lô tách thửa trái pháp luật.
Để bán cho 3.924 bị hại, qua đó chiếm đoạt số tiền hơn 2.373 tỷ đồng.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một nhóm chuyên bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Của các hộ kinh doanh trước cổng Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Vào ngày 18 tháng 12, Công an tp Vinh đã bắt giữ các đối tượng Nguyễn Văn Hoàn sinh năm 1991.
Trương Thị Mỹ Nhung sinh năm 1986, Nguyễn Thế Anh sinh năm 1983 và Nguyễn Hồng Thái sinh năm 1989.
Cùng chú tại xã Nghi Phú, tp Vinh.
Theo cơ quan công an, trong thời gian gần đây, nhiều quầy hàng, quán ăn trước khu vực Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Thường xuyên bị các đối tượng đòi thu tiền phí bảo kê.
Những hộ kinh doanh không nộp hoặc nộp muộn thì bị chúng đe dọa sẵn sàng sử dụng hung khí đánh đập.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.
Thương vụ Việt Nam tại Hà Lan thuộc Bộ Công Thương vừa cho biết hiện có một số doanh nghiệp tại Hà Lan.
Lợi dụng và lừa đảo các công ty tại Việt Nam.
Bộ Công Thương cảnh báo các doanh nghiệp cẩn trọng khi có giao dịch xuyên biên giới.
Thương vụ tại Hà Lan lưu ý các doanh nghiệp Việt Nam cần hết sức cảnh giác trong giao dịch với những công ty mới quen biết.
Lấy địa chỉ trên internet.
Có trường hợp lấy từ mạng Alibaba hoặc chưa có giao dịch làm ăn với nhau.
Trước khi tiến hành các cam kết làm ăn hoặc chuyển tiền trả trước cho các doanh nghiệp dạng này.
Công ty Việt Nam nên liên hệ với thương vụ để tham vấn cũng như tìm hiểu về sự tồn tại.
Và tính hợp pháp của đối tác Hà Lan cũng như rủi ro có thể xảy ra.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 18 h ngày 18 tháng 12 đến 18 h ngày 19 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới là ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Như vậy, đến chiều ngày 19 tháng 12, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 1.411 ca mắc COVID-19.
Để thực hiện phòng chống COVID-19 hiệu quả, Bộ Y tế đề nghị người dân thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Đặc biệt là chú trọng việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng và thường xuyên khử khuẩn tay.
Cài, tái khởi động ứng dụng Bluezone trên điện thoại di động.
Chính quyền các địa phương, chủ các cơ sở lưu trú, người đang được cách ly tại nhà và cơ sở lưu trú.
Thực hiện nghiêm quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch.
Thưa quý vị, cuối năm nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, Bộ Y tế vừa gửi yêu cầu đến các địa phương.
Cần tăng cường siết chặt các việc phòng chống dịch, tăng cường kiểm tra giám sát.
Nhất là đối với các đơn vị vận chuyển hành khách, các khu vực vui chơi giải trí.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là để xảy ra sơ suất gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ đây cho đến Tết Nguyên đán thì các khu vực vận chuyển hành khách như sân bay, nhà ga, bến xe.
Sẽ có lượng khách tăng dần lên vì nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Các địa phương cần bảo đảm công tác phòng dịch, thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Thực hiện đúng quy tắc an toàn phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Phun thuốc khử trùng trong khu vực nhà ga sẽ phải làm một cách thường xuyên hơn.
Làm tốt hơn nữa cái công tác vệ sinh môi trường khu vực nhà ga.
Được kiểm soát tốt hơn là xe khách từ bến xe nhiều cái nguồn.
Nhiều người sẽ không được kiểm soát chặt chẽ như ở ga tàu.
Hành khách cho rằng đi xe khách vẫn còn một số người.
Chưa chấp hành quy định phòng dịch.
Chính vì thế, công tác kiểm tra, giám sát của đơn vị cũng cần được sát sao hơn.
Nhất là vào dịp cuối năm.
Bên cạnh đó, những khu vực vui chơi giải trí cũng sẽ là địa điểm dự báo lượng người tăng lên.
Nên không được chủ quan, lơ là.
Chính cái lúc này là chúng ta còn có thời gian để mà chuẩn bị, để mà ứng phó.
Trước khi nó xảy ra rồi thì sẽ không thể ứng phó được nữa.
Thì chính vì vậy mà đây là cái thời gian rất tốt để làm tốt công tác kiểm tra giám sát.
Và đặc biệt là đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền người dân. Kiểm tra giám sát là việc của cơ quan chức năng.
Nhưng người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng dịch.
Vì phòng dịch là để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cộng đồng.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch tả lợn châu Phi tái xuất hiện trở lại.
Tại một số địa phương ở Quảng Bình.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người chăn nuôi lợn thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tránh để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau mưa lũ, người dân tỉnh Quảng Bình bắt đầu khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Nhiều hộ dân và các trang trại chăn nuôi lợn đầu tư để tái đàn.
Kịp phục vụ nhu cầu thịt lợn trong dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi tái xuất hiện trở lại.
Một số địa phương khiến người dân hết sức lo lắng. Gia đình chúng tôi cũng rất hoang mang vì là trong nhà chăn nuôi nhỏ lẻ nhưng cũng là có bầy heo để là dự phòng để đến Tết này xuất chuồng, nhưng mà do cái tình hình dịch bệnh như thế này thì cũng mong là các cái cấp chính quyền xã là hỗ trợ để là dập dịch.
Cho nó tốt. Huyện Tuyên Hóa hiện có khoảng 23.000 con lợn được chăn nuôi ở các trang trại, hộ gia đình.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 4 xã và có nguy cơ lây lan trên diện rộng.
Do đó công tác phòng chống dịch bệnh đang được triển khai rất khẩn trương.
Chúng tôi sẽ tiến hành chỉ đạo các xã, thị trấn và các hộ gia đình.
Các thôn các bản tuyên truyền, làm tốt công tác tuyên truyền, động viên nhân dân.
Để ngăn chặn được dịch bệnh, hạn chế sự lây lan xảy ra, đồng thời tái đàn một cách nghiêm túc.
Trước cái tình hình dịch tả lợn Châu Phi hiện nay là chưa có vaccine để phòng bệnh.
Do đó là ngay khi có ổ dịch xuất hiện thì Chi cục Chăn nuôi thú y đã về tận cơ sở.
Đặc biệt là các cái vùng có dịch, các xã có dịch để triển khai công tác phòng chống dịch.
Theo cái kế hoạch của Ủy ban tỉnh.
Cử ngay cán bộ chỉ đạo địa bàn về để hướng dẫn, giám sát.
Và khống chế cái vùng dịch tại địa bàn các xã có dịch.
Tính đến nay ở Quảng Bình, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại hai huyện Tuyên Hóa và Quảng Trạch.
Và có nguy cơ lan rộng ra nhiều địa bàn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương khoanh vùng ổ dịch.
Tiến hành tiêu độc khử trùng tại khu vực chuồng trại của các hộ chăn nuôi có dịch.
Tạm dừng hoạt động mua bán gia súc khu vực có dịch.
Đồng thời thành lập các chốt kiểm dịch động vật tạm thời tại địa bàn có dịch.
Để tránh dịch bùng phát trở lại.
Quý vị khán giả thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.
Tiếp nối chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin quốc tế nổi bật trong bản tin GMT cộng 7.
Cùng với biên tập viên Anh Thư, xin mời chị Anh Thư.
Xin cảm ơn biên tập viên Thanh Hương.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Căn cứ không quân của Mỹ ở Afghanistan bị tấn công bằng tên lửa. Ấn Độ sẽ sản xuất 300 triệu liều vaccine Sputnik 5 trong năm 2021. Tương lai u ám của ngành hàng không. Căn cứ không quân chính của Mỹ.